Đã liên tiếp xảy ra các cuộc khủng hoảng kinh tế, biến đổi khí hậu và những cảnh báo.
Về giới hạn khai thác tài nguyên và hệ sinh thái.
Thực tế này đòi hỏi nhiều quốc gia phải chuyển dịch mô hình tăng trưởng hiện có.
Theo đó, hướng tiếp cận nền kinh tế xanh đang được quan tâm và phát triển.
Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế đó.
Kinh tế xanh được coi là nội dung quan trọng hướng tới trong quá trình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và tái cấu trúc nền kinh tế Việt Nam theo hướng nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Trong chương trình Kinh tế và Dự báo ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
kinh tế và dự báo
Mỗi chúng ta hiện tại đang sống với nhịp sống của thế kỷ thứ 21.
Nông nghiệp phát triển, công nghiệp phát triển, công nghệ cũng phát triển.
Hay nói cách khác, mọi thứ đều phát triển không ngừng.
Và tồn tại song song với sự phát triển đi lên không ngừng đó chính là vấn đề về môi trường.
Hàng thế kỷ qua, các hoạt động của máy móc, thiết bị tiên tiến, các chất thải công nghiệp, sinh hoạt hay giao thông vận tải.
Đã gây ra hiệu ứng nhà kính, làm cho nhiệt độ trái đất tăng nhanh chóng, gây nên hiện tượng hiệu ứng nhà kính.
Việc sử dụng nguồn nguyên liệu hóa thạch, than, dầu, khí đốt, khói bụi từ các nhà máy nhiệt điện, lò gạch, xe cơ giới, đốt rơm rạ, chặt phá rừng, bãi tập trung rác thải.
Cũng là nguyên nhân chính dẫn đến biến đổi khí hậu nghiêm trọng diễn ra trên toàn thế giới.
Ảnh hưởng của biến đổi khí hậu đang gây hậu quả nghiêm trọng trên toàn cầu.
Trên thế giới, vấn đề ô nhiễm môi trường đang là một vấn đề nghiêm trọng đối với môi trường đô thị, nông nghiệp, công nghiệp.
Ô nhiễm không khí không chỉ tác động trực tiếp đến sức khỏe con người.
Mà còn ảnh hưởng đến hệ sinh thái và làm biến đổi khí hậu như mưa acid, suy giảm tầng ozone, hiệu ứng nhà kính.
Nền công nghiệp hóa hiện đại hóa ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Thì nguồn thải gây ô nhiễm không khí lớn và chất lượng không khí sẽ ngày một xấu đi.
Ngày nay, vấn đề ô nhiễm không khí đã và đang ngày càng trở nên nghiêm trọng và khó khắc phục hơn trên toàn thế giới.
Nguyên nhân của tình trạng này.
nguyên nhân của tình trạng này
Ngoài ra còn một số hoạt động tự nhiên khác có tác động tiêu cực tới môi trường.
Sự ấm toàn cầu do ô nhiễm được cảm nhận rõ ở các vùng đất liền, Bắc Cực và nhiều khu vực ở Nam Cực.
Con số 1 độ C nghe có vẻ thấp, nhưng xét theo nhiệt độ trung bình của bề mặt một hành tinh, nó thực sự là mức cao.
Các nhà khoa học tin rằng trái đất bắt đầu nóng lên kể từ năm 1950 do hiệu ứng nhà kính.
Nếu sự phát thải không được kiểm soát.
Giới khoa học tin rằng nhiệt độ trái đất có thể tăng quá 4,5 độ C.
Mức nhiệt này sẽ làm biến đổi hành tinh của chúng ta và suy yếu khả năng hỗ trợ của trái đất cho một lượng dân số khổng lồ.
Có thể khẳng định, sự phát triển vẫn theo mô hình kinh tế nâu đã và đang gây hủy hoại môi trường và suy thoái tài nguyên.
Trong bối cảnh đó, các nước tiên tiến với nền kinh tế công nghiệp đang chuyển dần thành kinh tế hậu công nghiệp.
và từng bước chuyển sang kinh tế tri thức.
Các dạng thức kinh tế của thế giới cũng đang có xu hướng chuyển dần sắc thái từ kinh tế nâu sang kinh tế xanh.
Thực tế cho thấy tăng trưởng xanh đã được xác định là trọng tâm trong chính sách phát triển quốc gia của nhiều nước trên thế giới.
Trong nỗ lực đạt được sự phát triển bền vững.
Mô hình kinh tế mới này ghi nhận giá trị và vai trò của đầu tư vào vốn tự nhiên, tạo ra việc làm, là trụ cột để giảm nghèo.
Thay vì sử dụng nhiên liệu hóa thạch, nền kinh tế xanh sử dụng năng lượng tái tạo và công nghệ carbon thấp, sử dụng nguồn lực và năng lượng hiệu quả hơn.
Bất chấp những ảnh hưởng khủng hoảng toàn cầu, giá trị của ngành kinh tế xanh nói chung và năng lượng sạch nói riêng sẽ được đẩy mạnh trong tương lai.
Dự báo, trong 20 đến 25 năm tới, các nước G20 đạt tốc độ tăng trưởng cao và gia tăng đáng kể tỷ trọng ngành công nghiệp xanh, đặc biệt trong lĩnh vực năng lượng xanh.
Đến năm 2025, thị trường thế giới với các thiết bị xanh sẽ đạt khoảng 6.000 tỷ đô la Mỹ. Nền kinh tế xanh đạt mức tăng trưởng trung bình hàng năm trên 30%, tăng lượng đóng góp cho GDP thế giới lên 6.
Theo một báo cáo mới đây của ILO, đến năm 2030, 24 triệu việc làm mới sẽ được tạo ra trên toàn cầu nếu những chính sách phù hợp nhằm thúc đẩy một nền kinh tế xanh hơn được đưa vào thực hiện.

Kinh nghiệm của các quốc gia cho thấy.
Hiện có một số cách tiếp cận để thúc đẩy tăng trưởng xanh, đó là cách tiếp cận theo từng khu vực của nền kinh tế, hoặc đó là cách tiếp cận liên ngành xuyên suốt các lĩnh vực như sử dụng hiệu quả tài nguyên, sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Hướng tới nền kinh tế xanh cũng được coi là một trong những phương thức nhằm xóa đói giảm nghèo và cải thiện tổng thể chất lượng cuộc sống.
Trong một kịch bản đầu tư xanh, 2% GDP toàn cầu được phân bổ để làm xanh các lĩnh vực năng lượng, giao thông, xây dựng, chất thải, nông nghiệp, thủy sản, nước và rừng.
Kinh tế xanh sẽ cung cấp các nguồn năng lượng có khả năng hỗ trợ cho 1,4 tỷ người hiện đang thiếu điện và cho hơn 700 triệu người khác đang không được tiếp cận với các dịch vụ năng lượng hiện đại. Thưa quý vị và các
Trong bối cảnh xu hướng đón đầu và hội nhập với làn sóng kinh tế xanh đang lan rộng trên khắp thế giới, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã có chủ trương thúc đẩy mạnh mẽ quá trình tái cơ cấu nền kinh tế, đổi mới mô hình tăng trưởng gắn với bảo vệ môi trường.
Coi tăng trưởng xanh là nội dung trọng tâm trong phát triển bền vững.
Đây vừa là cơ hội nhưng cũng là thách thức để cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam phát triển và bắt kịp với xu hướng toàn cầu.
Đây là một dây chuyền sản xuất các sản phẩm bao bì nhựa chất lượng.
Cao của công ty Nam Thái Sơn.
Với triết lý thay đổi để thích ứng.
Trong 20 năm qua, Tổng công ty Nam Thái Sơn đã cố gắng nâng cao, cải thiện chất lượng sản phẩm, từng bước đáp ứng được nhu cầu của khách hàng.
Đặc biệt, dù là một ngành nghề có hàm lượng chất thải cao, tuy nhiên, Nam Thái Sơn đã xây dựng được hệ thống sản phẩm tự hủy thân thiện với môi trường, đảm bảo yêu cầu xuất khẩu sang các thị trường khó tính.
Cùng với đó, doanh nghiệp cũng mạnh dạn đầu tư xây dựng hệ thống xử lý chất thải cao cấp, giúp chất thải từ sản phẩm bao bì nhựa của đơn vị luôn đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn môi trường hiện hành.
Từ 2008, Nam Thái Sơn là một trong những công ty đầu tiên đã sản xuất túi tự hủy thân thiện với môi trường.
Và Nam Thái Sơn là một trong những cái công ty đầu tiên được Bộ Tài nguyên và Môi trường cấp giấy chứng nhận về túi tự hủy thân thiện với môi trường.
Và chúng tôi luôn luôn đi theo cái hướng này.
Đi theo hướng là nghiên cứu phát triển và định hướng theo cái nhu cầu khách hàng.
Và cái đối tượng khách hàng mà đang quan tâm rất nhiều đến môi trường mà chúng tôi đang làm đó là khách hàng các khối cộng đồng chung châu Âu và đặc biệt là khách hàng Nhật Bản.
Thực tế hiện nay, xu hướng xanh đang từng bước in dấu trên trái đất và với nhiều người tiêu dùng, nó đã trở thành một lối sống.
Bắt nhịp với xu hướng trên, Nam Thái Sơn đã quan tâm tới hoạt động xử lý chất thải.
và là nhà sản xuất tiên phong đi đầu trong mảng sản xuất.
Bao bì nhựa tự phân hủy sinh học, thân thiện với môi trường.

Đó là gì? Châu Âu áp dụng thì Nam Thái Sơn sẽ chuyển các sản phẩm sinh học đó.
Không chỉ xuất khẩu đi châu Âu và Nhật mà Nam Thái Sơn sẽ đưa các sản phẩm sinh học đó ra thị trường trong nước để cái sản phẩm sinh học thân thiện môi trường không.
mà cho chính đất nước mình cho chính cái thị trường việt nam
Đây là dây chuyền sản xuất các sản phẩm tre ép tấm công nghệ cao của nhà máy BWG Mai Châu.
Với tổng mức đầu tư lên tới gần 15 triệu đô la Mỹ vào hệ thống nhà xưởng, vùng nguyên liệu, định hướng phát triển của doanh nghiệp.
Là hướng tới các sản phẩm chè ép hữu cơ, thân thiện với môi trường.
Chọn châu Âu là thị trường xuất khẩu chính.
Doanh nghiệp đã xây dựng và tuân thủ những quy tắc rất nghiêm ngặt về vấn đề bảo vệ môi trường trong quá trình sản xuất.
Từ quá trình xử lý cây tre, lựa chọn loại keo ép chất lượng cao đến điều tiết hàm lượng chất thải.
Đảm bảo độ an toàn, thân thiện môi trường của sản phẩm đều được doanh nghiệp tuân thủ nghiêm ngặt.
Thì để đảm bảo cho một cái sản phẩm là sạch 100%.
Có thể nói như chúng tôi nói ở đây là sản phẩm hữu cơ.
Tất cả các sản phẩm đồ gia dụng của chúng tôi là sản phẩm hữu cơ.
Thì chúng tôi phải đảm bảo là cái sản phẩm đó nó phải không có hóa chất độc hại.
Thì để mà đảm bảo cái việc không có hóa chất độc hại thì chúng tôi phải có một cái quy trình rất là nghiêm ngặt.
Từ xử lý cái cây tre từ khi mà nó là nguyên liệu nó đầu vào.
Thì qua rất nhiều các cái công đoạn khác nhau.
Thì chúng tôi trong tất cả công đoạn đấy thì chúng tôi không sử dụng bất cứ một cái loại hóa chất độc hại nào. Đấy.
Và đặc biệt là cuối cùng là cái công đoạn, hai công đoạn cuối cùng là keo ép.
Thì chúng tôi cũng nhập khẩu từ Singapore, là công ty rất uy tín là IKEA.
ICA của Singapore, thực chất là công ty của Nhật Bản.
Thứ hai nữa là các cái sản phẩm để hoàn thiện sản phẩm, bề mặt sản phẩm.
Như là sơn hay là các cái dầu ăn, tức là cái dầu khoáng.
Chúng tôi sử dụng để hoàn thiện các bề mặt sản phẩm thớt chẳng hạn.
Thì những cái vật cái.
Vật liệu hoàn thiện như vậy thì là an toàn 100% với người sử dụng.
Do vậy là các cái sản phẩm của chúng tôi nó đảm bảo an toàn cho người sử dụng 100%.
Và đảm bảo an toàn cho môi trường.
Bên cạnh việc thích ứng, định hướng xu thế phát triển xanh trong sản xuất của mỗi doanh nghiệp.
Nhiều công ty, tập đoàn đã tham gia vào lĩnh vực phát triển hệ thống xử lý chất thải tập trung.
Cung cấp các giải pháp hoàn thiện dây chuyền sản xuất bảo vệ môi trường.
Giúp các doanh nghiệp sản xuất đáp ứng các tiêu chuẩn bảo vệ môi trường cao cấp của thế giới.
Và bắt kịp làn sóng tăng trưởng xanh đang lan rộng.
Sau một thời gian thì chúng tôi nhận thấy là cái nhu cầu về xử lý chất thải.
Thực sự là nó rất cần thiết đối với môi trường và cho Việt Nam nói chung.
Trong khi đó thì chúng tôi với cái công nghệ là sản xuất xi măng.
Thì có cái điều kiện để mà hỗ trợ các cái doanh nghiệp để mà xử lý chất thải một cách triệt để.
Thì với cái công nghệ của chúng tôi thì chúng tôi xử lý chất thải một cách bền.

Thứ cấp, chất thải thứ cấp phát sinh từ quá trình mà đốt, thiêu đốt chẳng hạn.
Đối với các cái lò đốt bình thường hoặc là cái giải pháp bình thường á.
Thì mình cũng phải thải ra ở chỗ nào đó hoặc là phải đi chôn lấp.
Còn trong khi chúng tôi những cái loại tro đó thì chúng tôi trở thành một phần trong cái sản phẩm xi măng đầu ra của chúng tôi luôn.
Vì vậy là hoàn toàn không cần phải chôn lấp.
Một điểm nữa là chất thải mà sử dụng trong cái lò nung xi măng á, thì tận dụng được nhiệt thải.
Vì vậy là chúng tôi cũng giảm cái việc tiêu thụ than đá trong quá trình sản xuất.
Việt Nam là quốc gia có nguồn tài nguyên vị thế cao, vị trí địa lý chính trị quan trọng.
Có cả vùng núi, đồng bằng và ven biển.
Có hệ thống hạ tầng giao thông kết nối với kinh tế của các nước trong vùng.
Về khách quan đang trở thành một trung tâm của vùng Đông Nam Á.
Với tài nguyên thiên nhiên đa dạng và phong phú.
Để phát triển nền kinh tế xanh.
Chính vì vậy, kinh tế xanh được chính phủ Việt Nam coi là một nội dung quan trọng của phát triển bền vững.
Đảm bảo phát triển kinh tế nhanh, hiệu quả.
Và góp phần quan trọng thực hiện chiến lược quốc gia về biến đổi khí hậu.
Kinh tế xanh sẽ giúp Việt Nam thúc đẩy quá trình thay đổi các mô hình tăng trưởng.
Tái cơ cấu nền kinh tế.
Nhằm khai thác tối đa lợi thế cạnh tranh.
Tăng hiệu quả kinh tế và khả năng cạnh tranh.
Thông qua nghiên cứu và ứng dụng công nghệ tiên tiến.
Phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng hiện đại.
Nhằm sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên.
Giảm phát thải khí nhà kính.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Góp phần xóa đói, giảm nghèo.
Tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng kinh tế bền vững.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Thay thế 8 mục tiêu phát triển.
Thiên niên kỷ.
Bàn 17 mục tiêu phát triển bền vững.
Với 168 chỉ tiêu.
Rất cụ thể.
Các quan điểm về phát triển bền vững.
Bắt đầu được mở rộng ra.
Và mang tính bao trùm lớn hơn.
Phản ánh khát vọng chung của toàn nhân loại.
Là được sống trong hòa bình.
Phát triển xanh.
Môi trường sống trong sạch.
Tiến bộ và công bằng xã hội.
Không còn chiến tranh và đói nghèo.
Đó cũng chính là khát vọng.
Của Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân Việt Nam.
Chiến lược kinh tế xanh của Việt Nam.
định hướng đến năm hai nghìn hai mươi
Đã xác định được ba mục tiêu.
Khuyến khích các ngành kinh tế.
Sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên.
Với giá trị gia tăng cao.
Hạn chế tiến tới xóa bỏ những ngành sử dụng.
Lãng phí tài nguyên thiên nhiên.
Gây ô nhiễm môi trường.
Ứng dụng và phát triển công nghệ hiện đại.
Nhằm sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên.
Giảm phát thải khí nhà kính.
Góp phần ứng phó hiệu quả với biến đổi khí hậu.
Nâng cao đời sống nhân dân.
Thông qua việc tạo thêm việc làm.
Từ các ngành công nghiệp xanh.
Và cải thiện chất lượng cuộc sống.
Thông qua việc xây dựng lối sống thân thiện với môi trường.
Mới đây, Bộ Tài nguyên Môi trường.
Đã công bố 6 mục tiêu của ngành tài nguyên và môi trường.
trong năm hai nghìn mười chín
Trong đó, 100% khu công nghiệp.
Khu chế xuất.
Đang hoạt động phải có hệ thống xử lý nước thải tập trung.
Hoàn thành xây dựng và ban hành các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật về môi trường.
Đồng thời hoàn thành xây dựng các tiêu chí.
Phát triển bền vững về môi trường.
Biến đổi khí hậu, đại dương.
Ngoài phát triển kinh tế và phát triển xã hội.
Chính phủ Việt Nam.
Đặt sự quan tâm đặc biệt.
Đến vấn đề môi trường.
Mà đặc biệt là chúng tôi đã.
Tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Về biến đổi khí hậu.
Thủ tướng trực tiếp ký.
Ở COP21 ở Paris.
Và thời sự nhất.
Là quỹ môi trường toàn cầu.
Vừa hợp tác Việt Đà Nẵng Việt Nam.
Cách đây vài hôm.
Đã nhìn nhận Việt Nam.
Là quốc gia tiên phong.
Thực hiện mô hình thành phố bền vững.
Và đây được xem là hình mẫu.
Nhân rộng cho nhiều quốc gia khác.
Thời gian qua.
Việt Nam cũng đã xử lý nghiêm.
Các sự cố.
Gây ô nhiễm môi trường.
Thực hiện tái cơ cấu kinh tế.
Và chuyển đổi các ngành kinh tế.
Thâm dụng tài nguyên.
Tiềm ẩn các nguy cơ cao.
Gây ô nhiễm môi trường.
Lớn so với ngành kinh tế thân thiện môi trường.
Thâm dụng công nghệ.
Dựa trên khung chiến lược tăng trưởng xanh.
Do tổ công tác của chính phủ thành lập.
Với tầm nhìn đến năm 2050.
Chính phủ Việt Nam kỳ vọng.
Sẽ thiết lập được đầy đủ nền tảng vật chất.
Kỹ thuật, nguồn nhân lực và thể chế phù hợp.
Để phổ biến và thực hiện triệt để.
Các phương thức tăng trưởng xanh.
Chiến lược cũng xác định.
Một số chỉ tiêu định lượng như tiết kiệm năng lượng.
Sử dụng năng lượng tái tạo.
Giảm phát thải trong nông nghiệp.
Sản xuất sạch hơn.
Tỷ lệ phần trăm đầu tư cho môi trường.
Các giải pháp lựa chọn chính sách.
Như tái cấu trúc kinh tế, công nghệ, tài chính.
Tổ chức chỉ đạo, giám sát xử lý vi phạm.
Lồng ghép sẽ được thực hiện.
Khi khung chiến lược tăng trưởng xanh hoàn thành.
Sẽ mở ra triển vọng và đặt nền móng.
Cho phát triển nền kinh tế xanh ở Việt Nam.
Việt Nam vẫn luôn nhất quán.
Với chủ trương phát triển kinh tế.
Đi đôi với bảo vệ môi trường.
Hướng tới yêu cầu cao.
Trong phát triển bền vững.
Mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc.
Chính là một sự gợi mở về mặt chiến lược.
Để Việt Nam thực hiện.
Chiến lược cải cách.
Và phát triển của mình.
Lồng kết mục tiêu phát triển bền vững.
Vào các kế hoạch hành động.
Việt Nam tự tin.
Sẽ đạt được.
Và thậm chí hoàn thành trước.
Nhiều mục tiêu phát triển bền vững.
của liên hợp quốc trước năm hai nghìn hai mươi
Dân tộc tự tin.
Quyết tâm tiến bước.
Là một điều kiện quan trọng.
Để đưa cuộc cách mạng của chúng ta tiến lên. Digital economy.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam đã bắt đầu.
Con đường tăng trưởng xanh.
Tuy nhiên, Việt Nam sẽ cần phải làm nhiều hơn nữa.
Để đạt tới tăng trưởng xanh.
Đặc biệt phải tập trung xử lý.
Đối với các lĩnh vực tác động lên môi trường.
Còn rất nặng nề.
Ví dụ như trong công nghiệp và nông nghiệp.
Hai lĩnh vực góp phần quan trọng.
Trong tăng trưởng của Việt Nam.
trong năm hai nghìn mười tám
Đây là cơ hội để chúng ta tập trung hơn.
Vào chất lượng của các sản phẩm nông nghiệp.
Đó là nông nghiệp sạch.
Và hướng tới các hệ thống xử lý.
Chất thải bảo vệ môi trường.
Trong các nhà máy công nghiệp.
Hướng phát triển như vậy.
Sẽ giúp mang lại giá trị thặng dư cao hơn.
Nâng cao sức khỏe cho người dân.
Và bảo vệ môi trường.
Đồng thời cũng giúp Việt Nam tham gia sâu hơn.
Vào chuỗi cung ứng các sản phẩm của thế giới.

Đó là định hướng căn bản cho sự tăng trưởng xanh.
Và phát triển bền vững.
Tăng trưởng xanh nhằm phát triển bền vững.
Là yêu cầu cấp bách và xu thế tất yếu.
Trong sự phát triển của Việt Nam.
Đó cũng là mục tiêu chiến lược quan trọng.
Mà Đảng, Chính phủ và nhân dân Việt Nam quyết tâm thực hiện.
Việt Nam cần có những hành động tức thì.
Để định hướng cộng đồng doanh nghiệp.
Chuyển đổi sang một nền kinh tế xanh hơn.
Sử dụng hiệu quả tài nguyên thiên nhiên.
Giảm phát thải khí nhà kính.
Thông qua nghiên cứu và áp dụng công nghệ hiện đại.
Phát triển hệ thống cơ sở hạ tầng.
Để nâng cao hiệu quả kinh tế.
Ứng phó với biến đổi khí hậu.
Góp phần xóa đói giảm nghèo.
Và tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế một cách bền vững.
Chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Việt Nam xác định tăng trưởng xanh.
Sẽ là mục tiêu dài hạn và quan trọng của nền kinh tế.
Trong đó đến năm 2020.
Sẽ tăng cường sử dụng năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo.
Xanh hóa sản xuất.
Xanh hóa lối sống và thúc đẩy tiêu dùng bền vững.
Đây cũng sẽ là nỗ lực của chính phủ.
Trong quá trình thực hiện cam kết.
Với cộng đồng quốc tế.
Cùng chung tay ứng phó với biến đổi khí hậu.
Quý vị thân mến.
Chương trình Kinh tế và Dự báo phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần.
Trên truyền hình nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về.
Chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được tạm dừng tại đây.